Sau khi phía Nhật Bản đã xác nhận rằng giám đốc công ty Hokkaido Lotus tại tỉnh Lâm Đồng.
Nhiễm COVID-19, Bộ Y tế yêu cầu tỉnh Lâm Đồng và tp Hồ Chí Minh phải gấp rút xử lý ổ dịch này.
Hiện tỉnh Lâm Đồng đang truy vết, cách ly các trường hợp có liên quan.
Tỉnh Lâm Đồng đã truy vết được 54 người có nguy cơ cao F1.
Đến sáng nay bốn tháng 8, có 53 người được xét nghiệm cho kết quả âm tính với COVID-19.
Bên cạnh đó có gần 500 người F2, F3 đã được truy vết và được giám sát cách ly y tế phòng dịch COVID-19.
Qua điều tra dịch tễ, các địa điểm có liên quan đến vị giám đốc người Nhật nhiễm COVID-19.
Đều đã được ngành chức năng tổ chức phun hóa chất khử khuẩn, làm sạch môi trường.